Sau 5 ngày bị cô lập do bão số 6, sáng nay tuyến giao thông Sa Kỳ Lý Sơn, tuyến đảo lớn đảo bé, xã An Bình, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã thông tuyến trở lại.
Sáng sớm nay, chuyến tàu vận tải tuyến đảo lớn đảo Bé, xã An Bình đã chở hơn 2 tấn lương thực thực phẩm thiết yếu cho người dân đảo Bé.
Giải quyết tình trạng khăn hiếm lương thực, thực phẩm thiết yếu cho người dân xã đảo sau hơn 2 tuần bị cô lập.
Đồng thời, 4 chuyến tàu vận tải hành khách hàng hóa từ đất liền ra đảo Lý Sơn đã được thực hiện.
Việc thông tuyến này đã giải quyết được nhiều nhu cầu bức thiết cho chính quyền địa phương cũng như bà con trên đảo sau nhiều ngày mưa bão.